Tại Yên Bái, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Tổ chức hội nghị tổng kết xây dựng nông thôn mới vùng đặc biệt khó khăn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
và định hướng thực hiện giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng dự và chỉ đạo hội nghị.
Hiện cả nước đã có 315 trên 2.430 xã đặc biệt khó khăn, xã ATK, vùng bãi ngang.
ven biển và hải đảo đạt chuẩn nông thôn mới.
Trên 3.513 thôn bản thuộc đề án 1385 đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến hết năm 2020, cả nước sẽ có khoảng 25% thôn bản được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Tổng nguồn lực huy động đầu tư tại địa bàn đặc biệt khó khăn giai đoạn
Đạt hơn 790.000 tỷ đồng, bằng 38,1% của cả nước.
Các địa phương đặc biệt khó khăn đều có chung đặc thù ở vùng sâu vùng xa.
Địa hình phức tạp, thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tai.
Quy mô sản xuất nhỏ lẻ chưa thực sự phát huy được hết thế mạnh của địa phương.
Thiết chế hạ tầng cứng thì phát triển nhanh, nhưng tốc độ liên kết đổi mới trong sản xuất.
Nông nghiệp và kinh tế nông thôn chưa đáp ứng tương xứng. Đây là cội nguồn căn nguyên dẫn đến.
Là thu nhập của người nông dân chúng ta chưa cao. Cái này cũng là phổ biến.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Để công tác xây dựng nông thôn mới tại vùng đặc biệt khó khăn đạt hiệu quả cao.
Giảm dần khoảng cách về kinh tế, xã hội so với các vùng miền khác đòi hỏi cần phải có cách làm phù.
Hợp với điều kiện của địa phương, sự tham gia hưởng ứng mạnh mẽ của tất cả các bộ máy chính quyền và nhân dân.
Chúng ta phải tạo cái môi trường để thu hút các nhà đầu tư vào khu vực đặc biệt khó khăn, vùng đặc biệt khó khăn.
Vào những địa phương miền núi, trước hết miền núi đã, bây giờ Yên Bái để thu hút.
Huy động được nguồn lực đầu tư vào đây không phải dễ, chứ chưa nói là vùng đặc biệt khó khăn.
Đúng không? Thì trước hết phải vào được những khu vực miền núi, những vùng, những tỉnh.
Những địa bàn khó khăn ở ven biển, rồi những cái khu vực hạn mặn, những khu vực khó khăn để chúng ta phải đưa vào.
Các địa phương vùng đặc biệt khó khăn cũng cần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực tại chỗ, chú trọng.
Đến bản sắc văn hóa dân tộc, cảnh quan môi trường để thúc đẩy xây dựng nông thôn mới một cách bền vững.